Chiêu bài Nghệ đưa ra khiến bà Tuyết với không ít người sập bẫy là kêu gọi hợp tác làm ăn ở lĩnh vực thu đổi ngoại tệ và buôn bán xăng dầu. Hiện vụ án đang được điều tra mở rộng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố vụ án hình sự để điều tra về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại Công ty Cổ phần Đầu tư Nhơn Trạch thuộc Tổng Công ty Tín Nghĩa.
Đây là vụ án được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai tiến hành điều tra liên quan đến sai phạm trong quá trình thực hiện dự án khu dân cư Long Tân Phú Thạnh tại xã Long Tân và Phú Thạnh, huyện Nhơn Trạch do công ty cổ phần đầu tư Nhơn Trạch làm chủ đầu tư.
Bước đầu, cơ quan cảnh sát điều tra đã xác định dự án với quy mô là 500 hectare này có dấu hiệu vi phạm pháp luật khi một số cá nhân liên quan đã lợi dụng các chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Để điều tra mức độ sai phạm của các tổ chức và các hành vi vi phạm của những cá nhân liên quan, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Nai đã quyết định khởi tố vụ án để tiếp tục điều tra, xác minh, xử lý sớm theo quy định của pháp luật đối với cá nhân tổ chức liên quan đến sai phạm.
Công an huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam cho biết đang tạm giữ hình sự 3 đối tượng để điều tra về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Trước đó tại tuyến đường DT 4.
Thuộc địa phận xã Thanh Nghị, huyện Thanh Liêm, lực lượng công an đã phát hiện bắt quả tang ba đối tượng đang vận chuyển một túi ni lông bên trong chứa 200 viên nén màu xanh, một túi ni lông bên trong chứa 100 viên nén màu hồng, nghi là ma túy tổng hợp và một số tăng vật liên quan.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận số viên nén màu xanh và màu hồng trên là ma túy dạng kẹo mua ở thị xã Bỉm Sơn, tỉnh Thanh Hóa với giá 75 triệu đồng, mang ra Hà Nam để bán kiếm lời.
công an huyện định quán
Công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai cho biết đã ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam Phan Thị Thu và Hoàng Công Tài cùng ở huyện Định Quán để điều tra làm rõ về hành vi cướp tài sản.
Liên quan đến vụ việc thì có 8 đối tượng khác bị khởi tố về hành vi đánh bạc.
Theo cơ quan công an, do nghi ngờ Lê Thị Hòa và Nguyễn Thị Thắm gian lận khi đánh bạc nên một số thành viên đã gọi Thu và Tài đến để giải quyết mâu thuẫn.
Hòa và Thắm bị đánh và bị phát hiện có hai tay nghe, chiếc điện thoại của Thắm có camera để soi bài.
Hòa và Thắm cũng bị ép viết bản tường trình với nội dung thừa nhận là chơi cờ bạc gian lận thắng được hơn 800 triệu đồng.
Tài và Thu còn đe dọa sẽ tố cáo ra cơ quan công an.
Và khi Thắm thương lượng xin viết giấy vay nợ với số tiền là 300 triệu đồng thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Thời gian vừa qua, trên địa bàn cả nước đã xảy ra nhiều vụ cướp tài sản tại các chi nhánh ngân hàng bằng phương thức thủ đoạn.
Ngày càng manh động, hành vi liều lĩnh.
Và thực hiện hành vi phạm tội đến cùng nhằm chiếm đoạt tài sản.
Trước tình hình chung đó, thì Công an huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên đã chủ động đẩy mạnh tuyên truyền về phương thức thủ đoạn của tội phạm cướp ngân hàng.
Cũng như là đưa ra các biện pháp phòng ngừa cụ thể, không chỉ đối với các chi nhánh ngân hàng mà cả với các cửa hàng vàng bạc đá quý trên địa bàn.
Khi có sự cố rủi ro, nhân viên ngân hàng chỉ cần nhấn chuông.
Lập tức, hệ thống báo động sẽ được kết nối với trực ban của công an huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Đây là một trong những biện pháp mạnh mẽ nhằm kịp thời ngăn chặn hành vi cướp ngân hàng, khiến các chi nhánh ngân hàng này rất yên tâm. BIDV đã được sự hỗ trợ của công an huyện Đại Từ đã phối hợp cùng BIDV lắp cái hệ thống báo động trong trường hợp mà.
BIDV gặp rủi ro có cướp thì hệ thống sẽ tự báo động đến phòng trực ban của công an huyện Đại Từ. Sau khi được kết nối như vậy thì BIDV cảm thấy rằng là rất là yên tâm, bởi vì là trong quá trình mặc dù chưa xảy ra, tuy nhiên thì trong quá trình mà hệ thống đang hoạt động ấy thì công an huyện Đại Từ cũng là phối hợp với BIDV là thường xuyên rà soát hệ thống và thường xuyên trao đổi các cái thông tin cập nhật.
Bên cạnh đó, để chủ động phòng ngừa, Công an huyện Đại Từ cũng thường xuyên đến các ngân hàng, các cửa hàng vàng bạc đá quý trên địa bàn.
Cập nhật các thông tin mới về tội phạm cướp ngân hàng, hướng dẫn lắp đặt và kiểm tra hệ thống camera giám sát công khai và bí mật.
Đồng thời, tập huấn cho nhân viên ngân hàng các kỹ năng cần thiết để sớm phát hiện và đối phó với các vụ cướp ngân hàng có thể xảy ra.
Thực tế, bất kỳ ngân hàng nào cũng có thể trở thành địa điểm mà tội phạm nhắm tới.
Mới đây, ngày 31 tháng 3 năm 2022, do gia đình đang nợ số tiền khoảng 2 tỷ đồng, đối tượng Trần Tuấn Anh đã đến phòng giao dịch Đán, Thái Nguyên để cướp ngân hàng.
Tuy nhiên, lực lượng bảo vệ của chi nhánh đã khống chế được đối tượng và báo cho lực lượng công an đến kịp thời bắt giữ đối tượng.